Ở chân. Nhận được tin báo, lực lượng chức năng tỉnh Vĩnh Phúc đã huy động nhiều xe chuyên dụng và lính cứu hỏa đến dập tắt đám cháy.
Tuy nhiên đã có 4 người thiệt mạng, bao gồm 3 nam và một nữ và một người bị thương.
Hiện các lực lượng chức năng tỉnh Vĩnh Phúc đang tiến hành thống kê thiệt hại và điều tra làm rõ nguyên nhân.
Hôm qua, Công an quận Cầu Giấy, Hà Nội vừa hoàn tất điều tra vụ bé Lê Hoàng Long, 6 tuổi.
Học sinh lớp 1 Tokyo trường tiểu học Gateway tử vong trong xe ô tô đưa đón xảy ra vào ngày 6 tháng 8 năm 2000.
Theo kết luận điều tra, bé Long tử vong do suy hô hấp tuần hoàn vì sốc nhiệt, loại trừ nguyên nhân tử vong do tác động ngoại lực.
Quá trình điều tra, Công an quận Cầu Giấy đã trưng cầu Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an giám định hình ảnh thu tại trường Gateway.
Theo bản kết luận giám định, 65 tập tin video, 52 tập tin hình ảnh thu thập tại trường Gateway không phát hiện dấu vết cắt ghép, chỉnh sửa nội dung.
Để lấy được thông tin của doanh nghiệp, các đối tượng này đã liên hệ với các cán bộ ngân hàng để bên này cung cấp dữ liệu doanh nghiệp.
Với mỗi bộ hồ sơ doanh nghiệp, cán bộ ngân hàng sẽ được nhận từ 10 đến 13 triệu đồng.
Đối tượng Lê Tuấn Dũng sinh năm 1982, trú tại phường Hưng Bình, thành phố Vinh, là chủ của quán bar Julie, số 63 đường Nguyễn Đức Cảnh, phường Hưng Bình, thành phố Vinh, có vai trò chủ mưu cầm đầu đường dây.
Từ năm 2012, Dũng làm tổng đại lý tài khoản cá độ bóng đá trên trang bóng 88, sau đó các đại lý phía dưới sẽ cung cấp tài khoản cho người chơi.
Các con bạc sẽ được cấp tài khoản thành viên để trực tiếp cá cược trên trang web, tùy từng tài khoản thành viên mà thỏa thuận về hạn mức điểm và giá điểm khác nhau.
Khi vào các trang web cá độ và đăng nhập, người chơi sẽ tham gia cá độ tất cả các giải đấu ở trong nước và cả trên thế giới.
Kết thúc cá độ thì tài khoản cấp trên theo dõi được tiền thắng thua của tài khoản cấp dưới. Các cấp tổng hợp và thanh toán tiền thắng thua hàng tuần vào chiều ngày thứ hai bằng tiền mặt hoặc là chuyển khoản ngân hàng.
Với cách thức như vậy thì trong một thời gian gần một tháng, số tiền của đường dây đánh bạc này đã lên tới hơn 75 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An đã ra quyết định khởi tố vụ án tổ chức đánh bạc và đánh bạc, khởi tố 21 bị can và ra lệnh tạm giam 7 bị can về tội tổ chức đánh bạc. Hiện chuyên án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Sau gần một tháng truy xét, Công an tỉnh Bình Thuận đã ập vào một khách sạn ở thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh, bắt giữ kẻ trộm 200 cây vàng của tiệm vàng Hồng Bền ở huyện Bắc Bình, tỉnh Bình Thuận.
Nghi can bị bắt là Trần Nguyên Lâm, 29 tuổi, trú tại thôn Thống Nhất, xã Đắc Nhau, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Để qua mắt lực lượng chức năng, trong quá trình lẩn trốn, Lâm đã phẫu thuật thẩm mỹ thay đổi hình dạng và sử dụng chứng minh nhân dân mang tên Lê Bảo Nguyên, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Bước đầu xác định, Lâm một mình leo từ ngôi nhà đang xây kế bên qua tiệm vàng Hồng Bền rồi đu dây xuống để cậy tủ lấy vàng cho vào hai túi ni lông.
Trước đó vào sáng ngày 5 tháng 11, ông Phạm Văn Sơn là chủ tiệm vàng Hồng Bền trình báo bị kẻ gian lấy mất 200 cây vàng, trị giá tài sản khoảng 7 tỷ đồng.
Công an tỉnh Bình Thuận đã lập biên bản thu giữ số vàng tăng vật và tiến hành di lý Trần Nguyên Lâm về tỉnh Bình Thuận.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Châu Hoàng Thọ, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại ấp 4, xã Vĩnh Sương, huyện Tân Châu, tỉnh An Giang, về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Còn về tội trộm cắp tài sản, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Thạnh, tỉnh Long An đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Văn Vốn, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại ấp 2, xã Bình Hàng Trung, huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Và đối tượng Lâm Hoàng Long sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại ấp Bưng Thum, xã Long Phú, huyện Long Phú, tỉnh Sóc Trăng.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.